Quý vị, Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang đến rất gần.
Thời điểm này hàng hóa trên thị trường đã rất phong phú phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng.
Năm nào câu chuyện chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm dịp Tết cũng được đặt ra với nhiều giải pháp được triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, người tiêu dùng vẫn có cơ sở để lo lắng.
Còn các cơ quan chức năng thì vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc chiến chống lại thực phẩm không an toàn.
Không tin tưởng, lo ngại thực phẩm bẩn là tâm lý chung của một bộ phận không nhỏ người tiêu dùng ở thủ đô.
Trong những ngày giáp Tết.
Và rõ ràng lo lắng đó của họ là có cơ sở.
Khi mà cận Tết, các cơ quan chức năng liên tục phát hiện số lượng lớn thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chuẩn bị được tung ra phục vụ thị trường Tết.
Mới đây, vào ngày 2 tháng 2 năm 2018, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với Chi cục Chăn nuôi Thú y và đội 5 Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước.
Phát hiện một xe ô tô loại 3 tấn đang vận chuyển mỡ động vật, xương và cả các sản phẩm động vật khác.
Đang trên đường đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 1.200 kg sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Trong đó có 695 kg tóp mỡ và mỡ nước, 505 kg xương và các sản phẩm động vật.
Toàn bộ số sản phẩm trên đều đã biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi thối.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành.
Lập biên bản vi phạm hành chính để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy toàn bộ số tang vật trên, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Ngày 3 tháng 2, đội quản lý thị trường quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện một xe container.
Có chứa khoảng 10 tấn nầm lợn không rõ nguồn gốc đã bốc mùi và đang chuẩn bị được đưa đi cung cấp cho các quán ăn trong dịp Tết.
Qua làm việc, cơ quan chức năng xác định.
Công Khải, ngụ ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là chủ của lô hàng nói trên.
Ông Khải khai nhận đã thu gom nầm lợn từ khu vực phía Bắc.
Rồi tập kết vào Thủ Đức để phân phối cho các quán ăn, quán nhậu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại Bệnh viện Bạch Mai mới đây, các bác sĩ cũng vừa tiếp nhận và cấp cứu cho một bệnh nhi 8 tuổi nhập viện.
Trong tình trạng nguy kịch, đi tiểu màu đỏ, da nhợt nhạt, sốt cao, thiếu máu cấp nặng.
Sau khi làm các xét nghiệm, các bác sĩ nghi ngờ trẻ bị tan máu do nhiễm độc.
Khai thác tiền sử trước đó, bé đã ăn thịt bò khô nhuộm phẩm màu không rõ nguồn gốc.
Đây cũng là một trong những món ăn mà rất nhiều gia đình yêu thích và sử dụng trong dịp Tết này.
Có rất nhiều nguyên nhân gây tan máu, trong đó những nguyên nhân về mặt miễn dịch.
Những nguyên nhân nhiễm khuẩn, những nguyên nhân về mặt ngộ độc.
Thế thì trong tất cả những cái nguyên nhân mà chúng tôi tìm, chúng tôi không tìm thấy nguyên nhân miễn dịch hay là nhiễm độc hay cái khác.
Mỗi chất nó có độc tính, cái ảnh hưởng khác nhau trên cơ thể.
Và một cái sự bày bán, sự lưu hành rất là dễ dãi, dễ dàng.
Và người ta sử dụng mua rất một cách tùy tiện, không được kiểm soát như thế thì thực sự là nguy hiểm.
Và có lẽ là phải giải cách một cách căn cơ là phải mấu chốt.

Thì chỉ có một vài hình thức chính trong giai đoạn Tết để tuồn thực phẩm bẩn bán cho người dân.
Một là gom hàng trôi nổi bán trên thị trường, trữ tại các kho lạnh trong thời gian dài bán ra thị trường.
Hai là các cơ sở thực phẩm bẩn làm trung gian, đóng gói bao bì như thế này rồi chuyển qua cho các cơ sở khác.
Và phổ biến nhất vẫn là tình trạng ngâm hóa chất trong thực phẩm bẩn.
Chúng ta có cả một cái hệ thống rất nhiều những cái tổ chức chính trị xã hội gần như bao trùm toàn bộ các gia đình.
Tại sao chúng ta vẫn để tình trạng mà chỉ vì cái lợi ích trước mắt thôi?
Để xảy ra tình trạng báo động đỏ trong an toàn thực phẩm, nhiều ý kiến nhận định đang có sự quản lý lỏng lẻo từ chính ba bộ liên quan là Bộ Công Thương, Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chưa kể những bất cập trong quy định của luật hình sự khi vi phạm về an toàn thực phẩm rất khó chứng minh được hậu quả.
Phải có điều chỉnh để sửa đổi luật, rồi là nhất là cái vấn đề mà xử phạt.
Để cho làm sao cho tăng cái mức xử phạt thật cao để mà đủ cái sức răn đe cái vấn đề mà an toàn thực phẩm.
Ở đây thì cũng có những cái vấn đề mà chúng ta phải tính toán, nó do cái nguyên nhân khách quan, đó là về lực lượng để tiến hành cái công việc này thì rất là mỏng.
Thứ hai nữa là cái nguồn lực để đảm bảo cho việc đó cũng.
Nguồn gốc thực phẩm khó khăn, xử lý thực phẩm không đảm bảo an toàn hầu như chưa thực hiện được.
Chưa kể băn khoăn của nhiều cử tri mỗi khi xảy ra sự việc vi phạm an toàn thực phẩm thì không biết kiến nghị với ai, trách nhiệm chính thuộc về cơ quan nào.
Sao chứng minh được là người ta sử dụng những cái thực phẩm bẩn hoặc là các cái chất phụ gia không có nguồn gốc, nhưng mà lại bảo là nếu biết.
Đấy, đúng không? Tức là nếu biết mà vẫn sử dụng thì mới bị khởi tố, thì mới bị xử lý hình sự.
Nhưng mà tuy nhiên thì trên thực tế thì cái việc nếu biết đấy thì nó rất là cảm tính.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, Tết năm nay đã có trên 106.000 cơ sở ký cam kết sản xuất, kinh doanh thực phẩm an toàn trong lĩnh vực Bộ quản lý.
Tuy nhiên với 8,6 triệu hộ nông dân sản xuất nhỏ lẻ, 500.000.
Hộ kinh doanh thực phẩm nhỏ lẻ.
Thì con số này là quá khiêm tốn.
Theo ý kiến của các chuyên gia.
Thì biện pháp đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không chỉ ở cách quản lý, giám sát của nhà nước.
Mà còn phải ở nhận thức của chính những người dân.
Rau bị phun thuốc bảo vệ thực vật.
Thịt bị sử dụng hóa chất.
Là nỗi lo của hầu hết các bà nội trợ.
Trước vấn nạn về thực phẩm bẩn.
Tất cả các thực phẩm.
Từ rau củ quả cho đến những cái thực phẩm.
Như là tôm cá thịt.
Vì mình thì có thể là mình già rồi nó không sao.
Nhưng còn con cái trong gia đình ấy.
Chúng nó còn trẻ.
Nếu chúng nó cứ ăn phải những cái chất đó.
Thì nó sẽ mắc bệnh rất là nhiều.
Lựa chọn thực phẩm sạch, thực phẩm an toàn.
Từ các chuỗi cửa hàng thực phẩm.
Được đảm bảo an toàn.
Từ trang trại đến bàn ăn.
Đang là xu hướng của nhiều người tiêu dùng hiện nay.
Thực ra ở ngoài chợ Cóc.
Thì mình cũng không biết được là xuất xứ.
Với cả là cái gọi là.
trong thực phẩm thì nó rất là tươi ngon
Tươi ngon.
Nhưng mà nhiều lần cũng thử rồi.
Ăn về cái chất lượng ấy nó vẫn không bằng.
Nếu mà mua ở trong những cửa hàng như thế này.
Hợp tác xã Bái Thượng.
Xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hiện đang thực hiện mô hình sản xuất.
Rau hữu cơ từ nhiều năm nay.
Toàn bộ các hộ nông dân tại đây.
Phải tuân thủ chặt chẽ năm nguyên tắc vàng.
Không dùng phân bón hóa học.
Không dùng thuốc trừ sâu độc hại.
Không có chất biến đổi gen.
Không sử dụng chất kích thích tăng trưởng.
Và không sử dụng thuốc diệt cỏ.
Điều quan trọng nhất.
Đó là ý thức của người nông dân tại đây.
Đã thay đổi đáng kể.
Từ khi thực hiện mô hình này.
Mưa này thì được cái là.
Sức khỏe con người là thấy thoải mái hơn.
Vì là nó không ảnh hưởng.
Về thuốc sâu, thuốc muỗi.
Bên sinh học hóa học.
Thì là con người nó.
Nó không bao giờ bị hại độc cả.
Mà làm cái này thì nói chung là.
Nó chỉ mất nhiều công.
Công sức công nhân bỏ ra là nhiều.
Vì như cỏ này là phải rổ tay.
Hoàn toàn rổ tay tất.
Toàn bộ người dân.
Khi tham gia hợp tác xã.
Đều phải trải qua một lớp tập huấn.
Về sản xuất rau hữu cơ.
Sau một thời gian quy hoạch đất.
Để đảm bảo an toàn trong trồng rau.
Các hộ nông dân sẽ được cấp chứng chỉ.
Sản xuất rau hữu cơ.
Các nhóm liên ngành bao gồm.
Hội nông dân, các công ty thu mua nông sản.
Hợp tác xã sẽ thường xuyên.
Thanh tra xử lý những vướng mắc.
Phát sinh và các hiện tượng.
Vì lợi nhuận làm ảnh hưởng tới chất lượng rau.
Trường hợp mà.
Cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi vẫn chưa có.
Nhưng có những trường hợp là đã dùng.
Phân hóa học đưa vào.
Những cái trường hợp như thế là khi bị.
Chúng tôi nhìn cây rau chúng tôi biết ngay.
Và chúng tôi phát hiện và có hai hình thức.
Một hình thức thứ nhất, lần đầu tiên ấy.
Là phạt 10 triệu đồng.
Cho một lần vi phạm là sử dụng hóa chất.
Lần thứ hai chúng tôi đuổi khỏi nhóm ngay.
Với một quy trình kiểm soát.
Chặt chẽ, nghiêm ngặt.
Nhiều doanh nghiệp tại Hà Nội.
Cũng đang hướng tới mô hình thực phẩm sạch.
Từ trang trại tới bàn ăn.
Nhằm hướng tới một thị trường thực phẩm an toàn.
Tuy nhiên, việc thực hiện.
Những mô hình này cũng không phải.
Là điều dễ dàng.
Vì thế cái cơ chế giám sát.
Thanh tra rất là quan trọng.
Nên chúng tôi dựa vào.
Cái yếu tố chính.
Thứ nhất là mình.
Phải đưa ra được.
Bộ tiêu chuẩn.
Phù hợp với cái địa phương đấy.
Để đảm bảo tối đa vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho người tiêu dùng.
Không ít các doanh nghiệp.
Đã chủ động tìm giải pháp.
Bảo vệ sản phẩm của mình.
Trong quá trình sản xuất, chế biến.
Nhằm với mục tiêu.
Không để người tiêu dùng phải bất an.
Trước nỗi lo thực phẩm bẩn.
Khi mà đi lựa chọn sản phẩm cho gia đình.
Mình rất quan tâm đến cái vấn đề.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bởi vì nếu như mà sản phẩm nó có.
Nhãn mác hay là những sản phẩm.
Được lựa chọn.
Thì cái vấn đề vệ sinh thực phẩm.
Nó rất là quan trọng.
Sức mua đối với cái năm 2018.
Thì hiện nay thời điểm.
Cận Tết cho nên sức mua dần dần đang tăng lên.
Và người ta tập trung.
Người dân tập trung chủ yếu vào những cái.
Hàng hóa về thực hiệu.
Tết thiết thực.
Ví dụ như là bánh kẹo, rượu bia, nước ngọt.
Và các hàng hóa tiêu dùng khác.
Về cái việc mà tăng lượng tăng.
So với cùng kỳ chúng tôi dự đoán tăng 20% so với cùng kỳ.
Tìm hiểu các cái nhà cung cấp.
Mà có uy tín, các cái nhà máy lớn.
Để đảm bảo cho nguồn hàng.
Đảm bảo các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Đã được cái quy định theo đúng quy định.
Của thành phố Hà Nội cũng như là của Sở Công Thương.
Trong cái việc mà các cái sản phẩm.
Tại siêu thị phải.
Nhắm đến là đảm bảo an toàn.
Và có một nguồn gốc rõ ràng để phục vụ cho người tiêu dùng.
Tại hầu hết các siêu thị.
Các mặt hàng đều được.
Cơ quan liên ngành kiểm tra liên tục.
Hàng hóa được đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, siêu thị.
Còn xây dựng những mặt hàng đạt tiêu chuẩn.
Của chuỗi thực phẩm an toàn đề ra.
Các mặt hàng đều được niêm yết giá.
Như đường, bột ngọt, dầu ăn.
Mì gói, rượu, bia, nước giải khát.
Hàng thực phẩm tươi sống.
Thực phẩm chế biến.
Vệ sinh an toàn thực phẩm cao.
Ở cái điểm là gì là.
Tất cả các nguyên liệu đầu vào là đều phải tươi sống.
Khi mà bao gói để.
Chuyển đến cho khách hàng là.
Phải trong hộp, trong khay.
Tất cả những cái hộp khay đó đều là.
Của các nơi sản xuất mà được phép.
Chứng nhận của Bộ Y tế là.
Là những cái công cụ dụng cụ.
Để chứa đựng thực phẩm là phải được phép.
Của Bộ Y tế.
Dứt khoát là hàng kém chất lượng.
Hàng giả, hàng nhập lậu.
Là phải kiểm soát thật chặt.
Mà giao cho Sở Công Thương.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường.
Phối hợp với các ngành như công an.
Như là thuế, như là hải quan.
Chúng ta phải ngăn chặn được vấn đề này.
Vấn đề thứ hai nữa.
Là chúng ta phải làm thế nào?
Để từ cái sản xuất.
Cho đến với tay người tiêu dùng.
Là phải đảm bảo.
Mà cái đảm bảo này là phải kiểm soát.
Ngay từ những cái đơn vị sản xuất.
Đối với người tiêu dùng thì chúng tôi cũng.
Và cũng khuyến cáo.
Là chúng ta để có.
Một cái Tết an toàn.
Thì chúng ta cần chú ý lựa chọn.
Những cái thực phẩm.
Trước hết là phải có đầy đủ thông tin.
Về nhãn mác.
Để chúng ta có thể biết được.
Nguồn gốc xuất xứ.
Biết được trách nhiệm.
Ai là người trách nhiệm?
Có trách nhiệm đối với cái sản phẩm.
Mà mình dự định sử dụng.
Chúng ta cần phải chú ý đến.
Những cái thông tin về hạn dùng của sản phẩm.
Chúng ta cũng nên lựa chọn.
Cân nhắc những cái đơn vị.
Cung cấp thực phẩm.
Có uy tín.
Tết là thời điểm nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Hiện Ban An toàn thực phẩm ở các tỉnh thành.
Cả nước đều đã và đang tích cực.
Phối hợp với lực lượng thanh tra chuyên ngành.
Ở quận, huyện.
Kịp thời phát hiện, xử lý các vi phạm.
Về an toàn thực phẩm.
Nhiều vụ vi phạm đã bị phát hiện.
Nhiều tấn thực phẩm bẩn đã kịp thời.
Bị ngăn chặn trước khi đưa ra thị trường.
Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Có quyết định thành lập 6 đoàn kiểm tra.
Với sự tham gia của nhiều bộ ngành.
Các đoàn sẽ kiểm tra trọng điểm.
Tại 12 địa phương.
Nơi tập trung nhiều cơ sở sản xuất.
Là điểm nóng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để đảm bảo cho nhân dân.
Có một cái Tết an toàn.
Hiện nay tại một số thành phố lớn.
Lực lượng chức năng đã có những công cụ.
Kiểm tra nhanh thực phẩm an toàn.
Nếu sản phẩm nghi có sử dụng các chất độc hại.
Sẽ được lấy mẫu kiểm tra ngay.
Đặc biệt là từ năm 2000.
Theo quy định mới.
Doanh nghiệp nào sử dụng chất cấm.
Kháng sinh cấm trong thực phẩm.
Sẽ bị chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra xử lý.
Ngoài ra, để chủ động với mọi tình huống.
Các địa phương luôn ở tư thế sẵn sàng.
Ứng phó với nguy cơ xảy ra.
Ngộ độc thực phẩm.
Đồng thời nỗ lực kết nối để thực phẩm sạch.
Đến tay người tiêu dùng.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Để người dân chủ động tìm đến các nguồn thực phẩm an toàn.
Có thể truy nguyên nguồn gốc, xuất xứ.
Để có một cái Tết an toàn, đoàn viên và ấm áp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.